Để giúp người dân phát triển kinh tế, tăng thu nhập, những năm vừa qua, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã phát triển mô hình trồng tỏi tía trên diện tích đất lúa kém hiệu quả.
Và việc chuyển đổi cây trồng này thì không chỉ mang lại thu nhập ổn định cho người dân mà còn khắc phục được tình trạng đất sản xuất nông nghiệp kém hiệu quả bị bỏ hoang.
Cũng như là tạo công ăn việc làm cho người lao động tại địa phương. Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Vụ đông xuân 2019-2020, thị xã Ba Đồn đã triển khai thực hiện mô hình trồng tỏi tía tại ba xã Quảng Minh, Quảng Lộc, Quảng Hòa với tổng diện tích hơn 43 ha với trên 400 hộ dân tham gia.
Các hộ dân tham gia trồng tỏi đều thực hiện quy trình trồng tỏi an toàn, không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật quá liều lượng, bảo đảm cho cây tỏi đủ tiêu chuẩn tham gia chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn.
Mình lâu rồi, nguồn thu tỏi với cả các lo với lúa với lạc chỉ là tỏi là thu nhập cao nhất.
Người dân Quận Năm ở đấy là chủ yếu là thu nhập về vụ tỏi á, là một gia đình được cỡ 30 đến 35 triệu trên vụ, chủ yếu sống là phụ thuộc vào nghề tỏi.
Điều kiện của thị xã Ba Đồn là có rất nhiều xã có vùng cồn bãi, cái diện tích hiện trạng hiện nay thì khoảng là 40 hecta.
Tuy nhiên là khả năng mà phát triển cây tỏi của thị xã là khoảng lên 8 đến 90 héc ta.
Thì chỗ này là.
Địa phương sẽ nhân rộng cái mô hình trồng tỏi và cái diện tích trồng tỏi trên địa bàn thị xã để phát triển cho kinh tế các cái vùng mà đặc biệt khó khăn.
Việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng này không những mang lại thu nhập ổn định cho người dân.
Mà còn khắc phục được tình trạng đất sản xuất nông nghiệp kém hiệu quả, tạo công ăn việc làm cho người lao động.
Tuy nhiên, để cây tỏi tía có đầu ra ổn định, cần phải có chính sách hỗ trợ đầu tư đối với chuỗi sản phẩm tỏi.
Đồng thời từng bước xây dựng thương hiệu tỏi tía Ba Đồn trở thành hàng hóa trên thị trường.